Tôi còn nhớ trước lúc đó, nước Mỹ đã có lần hứng chịu những trận bão cát lớn khủng khiếp.
Chỉ còn 30 giây nữa, nhiên liệu sẽ cạn kiệt. Nửa phút.
Khoảng thời gian ngắn ngủi để người trưởng đoàn quyết định số phận của con tàu và của cả chính mình.
Cuối cùng, Apollo đã hạ cánh an toàn.
Tôi chỉ nhớ lúc đó mình đã nhảy cẫng lên, la hét thật to vì hạnh phúc trào dâng. Chúng tôi đã hạ cánh an toàn.
Trong khi đó, Michael Collins vẫn ở bên trong quỹ đạo mặt trăng để điều khiển mô đun chính có tên gọi là Columbia.
Trong lúc Eagle làm nhiệm vụ tiếp cận mặt trăng, tôi phải ở trong quỹ đạo để điều khiển mô đun để hỗ trợ cho việc quay trở lại.
Tôi đã thở phào nhẹ nhõm khi biết được họ đã hạ cánh an toàn.
Còn dưới bề mặt, chỉ huy trưởng Neil Armstrong là người đầu tiên bước ra khỏi tàu vũ trụ.
Những bước chân đầu tiên của con người đã in dấu trên mặt trăng.
Ngay khi vừa chạm tới bề mặt nguyệt cầu, tôi đã nghĩ ngay rằng đó là một bước đi nhỏ của một con người, nhưng lại là một bước nhảy vọt của cả nhân loại.
Do lực hấp dẫn trên bề mặt trăng rất yếu, phi hành đoàn di chuyển rất khó khăn.
Armstrong đã ở lại trên bề mặt nguyệt cầu trong 2 giờ 32 phút.
Trong khi Aldrin, người theo sau ông, ở lại ít hơn 15 phút.
Cả hai cắm một lá cờ Mỹ, thu thập mẫu đá mặt trăng và tiến hành các cuộc thí nghiệm trước khi trở lại phi thuyền.
Và chính những vật thể đó đã tạo điều kiện cho các nhà khoa học có những phán đoán chính xác về vệ tinh tự nhiên duy nhất của trái đất.
Chúng tôi gặp khó khăn trong việc xác định khoảng cách của các vật thể trên mặt trăng.
Lúc chuẩn bị ghi hình. Ban đầu, khoảng cách ước chừng chỉ vài chục mét.
Nhưng khi kéo dây dợ ra thì khoảng cách thực thậm chí lại hơn 100 mét.
Có thể lý giải độ cong của bề mặt mặt trăng khác với mặt trái đất, nên rất khó có thể ước chừng khoảng cách và đường chân trời trên đó như thế nào.
Mọi thứ trước mắt hoàn toàn mới lạ và không giống những gì con người tưởng tượng trước khi đặt chân tới đây.
Màu sắc của bề mặt trên mặt trăng không đồng nhất với nhau.
Đó là đặc tính đầu tiên mà chúng tôi quan sát thấy.
Khi đi bộ trên đó, bạn càng thấy rõ sự chia tách giữa mảng sáng và mảng tối trên mặt trăng.
Tuy nhiên, điều đó không thể hiện rõ nếu bạn theo dõi qua TV đen trắng.
Càng hướng về phía ánh sáng mặt trời, mọi cảnh vật xung quanh lại thay đổi, như thể biến hình vậy.
Tàu Apollo 11 đã trở lại trái đất vào ngày 24 tháng 7 trên biển Thái Bình Dương, cách.
Khoảng 1.300 km về phía đông nam.
Cả ba phi hành gia được chào đón như những người anh hùng.
Sau đó họ đã dành nhiều tháng để xuất hiện trước công luận, trình bày về chuyến bay và những thu thập của mình.
Không ai trong số ba người quay lại vũ trụ thêm một lần nữa.
Chuyến bay của Apollo 11 đánh dấu thành công to lớn của nước Mỹ.
Đó cũng là bước nhảy vọt của nhân loại trong quá trình nghiên cứu và.